Trong 4 ngày nghỉ lễ, trên địa bàn toàn quốc xảy ra 133 vụ tai nạn giao thông, làm chết 79 người, bị thương 76 người.
So sánh với 4 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ năm 2019, tăng 18 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Trong đó trên đường bộ xảy ra 132 vụ tai nạn giao thông, làm chết 79 người, bị thương 75 người, thiệt hại tài sản ước tính ban đầu khoảng 1 tỷ 231 triệu đồng.
Đáng lưu ý, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 không xảy ra tai nạn giao thông.